Bảo hiểm xã hội Tp Hcm cho biết sau hơn một tháng thực hiện chính sách hỗ trợ người lao động.
Bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp theo nghị quyết 116 của chính phủ.
Đến ngày 5 tháng 11 đã có gần 1,8 triệu người lao động được hưởng chính sách này.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 5 tháng 11, Bảo hiểm xã hội Tp Hcm đã giải quyết chi hỗ trợ.
Cho hơn 56.800 đơn vị và gần 1,8 triệu lao động.
Trong đó có hơn 1,67 triệu lao động đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp và 122.080 lao động.
Bảo lưu quá trình tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Tổng số tiền chi hỗ trợ là 4.328,3 tỷ đồng.
Trong đó, chia cho người lao động đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 4.079,1 tỷ đồng.
Chi cho người lao động đang bảo lưu quá trình tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 249,2 tỷ đồng.
Cùng với giải quyết chi cho người lao động, Bảo hiểm xã hội Tp hcm cũng đã thực hiện.
Giảm đóng quỹ bảo hiểm thất nghiệp cho người sử dụng lao động bị ảnh hưởng.
bởi đại dịch covid mười chín từ 1 xuống.
Tính đến ngày 5 tháng 11, cơ quan này đã giải quyết cho hơn 83.500 đơn vị.
Và hơn 1,79 triệu lao động với số tiền xấp xỉ.